Về kết quả công tác công an trong tham mưu phục vụ các hoạt động của Quốc hội. Báo cáo tại buổi làm việc, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Xác định công tác tham mưu xây dựng hoàn thiện thể chế pháp luật là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Hàng năm, Bộ Công an đều xây dựng chương trình xây dựng văn bản quy phạm pháp luật, giao cụ thể cho các đơn vị.
Tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15, Bộ Công an chủ trì soạn thảo báo cáo Chính phủ.
Trình Quốc hội thông qua dự án luật cảnh sát cơ động và dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động.
Hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Báo cáo Chính phủ trình Quốc hội xem xét cho ý kiến đối với hai dự án luật gồm Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Ngoài ra, dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Trong thời gian tới, Bộ Công an sẽ phối hợp với các cơ quan tổ chức liên quan tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện hồ sơ để trình Quốc hội.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, để tiếp tục nâng cao chất lượng hiệu quả trong tham mưu phục vụ các hoạt động của Quốc hội thời gian tới.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đề xuất kiến nghị Đảng đoàn Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tiếp tục tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác xây dựng và hoàn thiện pháp luật về an ninh trật tự.
Đề nghị các ủy ban của Quốc hội tiếp tục quan tâm phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an trong quá trình thẩm tra hồ sơ.
Đề nghị xây dựng hồ sơ dự án luật và trong quá trình tiếp thu giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Bảo đảm chất lượng, tiến độ, tiếp tục tổ chức giám sát tối cao các chuyên đề về phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Nhất là những vấn đề dư luận xã hội quan tâm.
Phát biểu chỉ đạo buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định.
Quốc phòng an ninh là lĩnh vực trọng yếu, với tinh thần chủ động, chuẩn bị từ sớm từ xa.
Bộ Công an và các cơ quan của Quốc hội cần phối hợp chặt chẽ, chuẩn bị thận trọng kỹ lưỡng các nội dung.
Các dự án luật, pháp lệnh, nghị quyết trình Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội để đảm bảo chất lượng, tiến độ và mục tiêu đề ra.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đánh giá cao vai trò và những đóng góp tích cực của Bộ Công an đối với hoạt động của Quốc hội.
Đảng đoàn Quốc hội và Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương thống nhất sẽ ban hành quy chế phối hợp giữa hai cơ quan.
Để công tác phối hợp chặt chẽ hơn, có tính bao quát rộng hơn và đáp ứng được yêu cầu thực tiễn.
Hai bên tăng cường phối hợp trong công tác thông tin nhằm phục vụ hiệu quả cho hoạt động xây dựng pháp luật, giám sát tối cao.
Quyết định các vấn đề quan trọng đối ngoại của Quốc hội và việc thực hiện các nhiệm vụ được giao của Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn xác định công tác xây dựng pháp luật.
Hoàn thiện thể chế là một trong những nhiệm vụ trọng tâm và thời gian qua luôn nhận được sự phối hợp chặt chẽ của các ủy ban, các cơ quan của Quốc hội.
Trong quá trình chủ trì soạn thảo, xây dựng các dự án luật được giao, Bộ Công an luôn quán triệt quan điểm đặt lợi ích của đất nước, của nhân dân lên trên hết và trước hết.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn thời gian tới, mối quan hệ phối hợp giữa Đảng đoàn Quốc hội và Ban Thường vụ Đảng ủy Công an ngày càng chặt chẽ, hiệu quả hơn.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức tọa đàm khoa học, giá trị tác phẩm, một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và ý nghĩa đối với sự nghiệp đảm bảo an ninh trật tự hiện nay do đồng chí Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân là cơ quan thường trực tọa đàm. Tọa đàm có sự tham gia phối hợp, đồng chủ trì tổ chức của Hội đồng Lý luận Trung ương, Ban Tuyên giáo Trung ương, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.

học viện chính trị công an nhân dân là cơ quan thường trực tọa đàm tọa đàm có sự tham gia phối hợp đồng chủ trì tổ chức của hội đồng lý luận trung hương
học viện chính trị công an nhân dân là cơ quan thường trực tọa đàm tọa đàm có sự tham gia phối hợp đồng chủ trì tổ chức của hội đồng lý luận trung hương
Gần đây, công tác hồ sơ nghiệp vụ có nhiều chuyển biến quan trọng. Việc ứng dụng khoa học công nghệ vào công tác hồ sơ không ngừng hoàn thiện hệ thống hạ tầng kỹ thuật, cơ sở dữ liệu nghiệp vụ đã hỗ trợ tích cực các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản, công tác điều tra, xử lý tội phạm của lực lượng công an. Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước.

ở đây công tác hồ sơ nghiệp vụ cơ bản công tác điều tra xử lý tội phạm của lực lượng công an
Thôn mới, phục vụ có hiệu quả sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Nhân dịp này, 65 tập thể cá nhân được Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc Bộ Công an, Công an tỉnh biểu dương khen thưởng. 60 tập thể cá nhân tiêu biểu có nhiều tâm huyết, đóng góp tích cực cho phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở nhận quà lưu niệm của Ủy ban Nhân dân tỉnh. Hôm nay thực hiện chương trình công tác năm 2022, Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã
Chương trình đối thoại có sự tham gia của đại diện Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân, đại diện Đoàn Thanh niên Bộ Công an và các đồng chí trực thuộc Đoàn Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trong khuôn khổ chương trình, đại diện Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã tiến hành trao quyết định chuẩn y.
Chức danh Ủy viên Ban Thường vụ, Ủy viên Ban Chấp hành Đoàn Cục Truyền thông Công an Nhân dân nhiệm kỳ.
Ở phần đối thoại, những câu hỏi của đoàn viên thanh niên cục liên quan đến cơ cấu tổ chức, hoạt động đoàn và phong trào thanh niên đã được Đảng ủy, lãnh đạo cục giải đáp chi tiết.
Buổi đối thoại chính là cơ hội để đoàn viên thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân được chia sẻ, lắng nghe ý kiến của Đảng ủy, lãnh đạo cục.
Đồng thời có thể phát huy sức mạnh xung kích, sáng tạo của người chiến sĩ công an nhân dân.
Sáng nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tổ chức hội thảo khoa học.
Quan hệ phối hợp giữa cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy với bộ đội biên phòng, hải quan và cảnh sát biển trong phòng chống tội phạm ma túy khu vực biên giới, cửa khẩu và trên biển.
Hội thảo đã nhận được hơn 60 bài tham luận, ý kiến đóng góp từ các chuyên gia, nhà khoa học, phản ánh nhiều về vấn đề và khía cạnh khác nhau.
Từ đó đề xuất các giải pháp mang tính toàn diện, đồng bộ để tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác phối hợp giữa các lực lượng có chức năng phòng chống các loại tội phạm ma túy.
Trong tham luận gửi hội thảo, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá.
Trong gần 20 năm qua, lực lượng công an, bộ đội biên phòng, cảnh sát biển và hải quan đã triển khai công tác phối hợp đấu tranh phòng chống các loại tội phạm về ma túy.
Tại địa bàn biên giới, cửa khẩu và trên biển với nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Đặc biệt, các lực lượng đã tăng cường hàng chục nghìn cán bộ chiến sĩ cho các xã biên giới để thực hiện nhiệm vụ quản lý địa bàn, lĩnh vực và phòng chống tội phạm ma túy.
Tập trung các địa bàn tuyến trọng điểm phức tạp về ma túy như Tây Bắc, Đông Bắc, Bắc miền Trung, Tây Nguyên.
Hàng trăm đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn qua biên giới vào nội địa được các lực lượng phối hợp phát hiện đấu tranh.
Tỷ lệ phát hiện bắt giữ tội phạm và thu giữ ma túy ở 25 tỉnh biên giới tăng từ 10% năm 2002 đến nay trên 25% tổng số vụ trong cả nước.
3-4 năm gần đây thì lực lượng công an phòng chống ma túy của Quảng Ninh.
Và phòng chống ma túy của bộ đội biên phòng đã phối hợp với nhau rất là tốt.
Có xây dựng các cái kế hoạch, các cái chương trình, các quy chế làm việc, giao ban rồi trao đổi thông tin và tổ chức lực lượng đấu tranh phòng chống, đặc biệt là làm tốt cái công tác phòng ngừa.
Do vậy mà kết quả 3 năm gần đây thì hầu như các đối tượng không vận chuyển được ma túy.
Heroin đi qua địa bàn từ Việt Nam sang qua Quảng Ninh sang Trung Quốc.
Và cái lượng ma túy tổng hợp cũng từ bên Trung Quốc về Việt Nam.
và đối tượng đi qua địa bàn quảng ninh thì cũng dàm hẳn
Lợi dụng địa hình đường biên giới trên bộ, trên biển dài và rộng.
Với hệ thống cửa khẩu và đường mòn lối mở khó kiểm soát.
Tuyến vận tải đường biển, đường hàng không được mở rộng và kết nối với nhiều nước trên thế giới.
Các đối tượng và băng nhóm tội phạm luôn thay đổi phương thức thủ đoạn hoạt động.
Đặc biệt có sự câu kết giữa tội phạm ma túy với các loại tội phạm khác.
Trang bị vũ khí, sẵn sàng chống trả quyết liệt khi bị các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.